Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 4 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành đã phát hiện, xử lý 54.199 vụ việc vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, thu nộp ngân sách nhà nước là 3.278 tỷ đồng.
Tuy nhiên, công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả chưa tương xứng với tình hình thực tế.
Số vụ việc được phát hiện xử lý có quy mô lớn hơn, tính chất phức tạp hơn.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác.
6 tháng đầu năm và phương hướng, nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, trưởng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.